Tính đến 18 giờ ngày hôm nay 18 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca nhiễm COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 giờ ngày 18 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới, đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.410 ca.
Trong ngày, cả nước có thêm 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.266 ca, số ca còn đang điều trị là 109 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 18.084 người.